Năm nay, mùa nước nổi về sớm và mực nước cao hơn trung bình nhiều năm từ 0,1 đến 0,3 mét.
Cùng với sự sôi động của các nghề khai thác, các làng nghề sản xuất ghe, xuồng, câu lưới ở Đồng Tháp cũng trở nên nhộn nhịp khi vào vụ mùa mới.
Những ngày đầu tháng 8, làng nghề đóng xuồng ở rạch Bà Đài thuộc xã Long Hậu, huyện Lai Vung trở nên nhộn nhịp, tất bật hơn khi năm nay mùa nước nổi về sớm.
Trước đây làng nghề này có gần 140 cơ sở, giải quyết công ăn việc làm cho hơn 1.000 lao động tại địa phương.
Tuy nhiên do nhiều yếu tố, trong đó lũ không về, mực nước thấp nên sức tiêu thụ giảm đáng kể.
Hiện trên địa bàn xã chỉ còn hơn 40 cơ sở đóng xuồng ghe còn duy trì hoạt động thường xuyên.

Từ tháng 2 tháng 3 âm lịch, các cơ sở đã mua cây, mua gỗ, vật liệu sẵn để sản xuất. Năm ngoái thì nó ngay ra cả như ngàn chiếc, và năm nay nếu chạy chạy cũng ngàn ba, ngàn tư gì đó. Hiện tại làng nghề đan lưới có gần 150 hộ sản xuất quanh năm, giải quyết việc làm cho trên 500 lao động tại địa phương, nhất là nguồn lao động nhàn rỗi trong mùa nước nổi.
Cùng với xã Long Hậu, huyện Lai Vung, đây được xem là làng nghề có truyền thống lâu đời và là đầu mối cung cấp lưới.
Dụng cụ đánh bắt cá có quy mô lớn trong vùng đồng bằng sông Cửu Long và các nước như Lào, Campuchia.